Thưa quý vị và các bạn, ngày 15 tháng 1, hàng nghìn người dân đã bắt đầu rời thành phố Hồ Chí Minh để về quê ăn Tết.
Khiến cửa ngõ phía tây của thành phố Hồ Chí Minh chật kín người xe, ùn ứ kéo dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã được tăng cường để điều tiết phân luồng, hướng dẫn bà con đi đúng luật, đảm bảo an toàn giao thông.
Từ rất sớm, lượng người và xe đổ về trên tuyến quốc lộ 1 của địa bàn quận Bình Tân và huyện Bình Chánh.
thành phố Hồ Chí Minh để về các tỉnh miền Tây tăng cao.
Trong đó đoạn đường quốc lộ 1 từ vòng xoay An Lạc, quận Bình Tân đến cầu vượt Bình Thuận, huyện Bình Chánh.
Các phương tiện chen chúc nhau di chuyển, ùn ứ kéo dài.
Nhiều người dân điều khiển xe máy lên cả vỉa hè, rẽ vào các đường nhánh tìm lối thoát.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phân luồng từ xa, hướng dẫn các phương tiện di chuyển.
Ghi nhận tại bến xe miền Tây, quận Bình Tân, lượng khách cũng tăng cao.
Theo đại diện của bến xe này, dù lượng khách đông những ngày này.
Tuy nhiên không xảy ra tình trạng sắp hàng dài trước các quầy vé như những năm trước.
Vì người dân đặt mua vé qua mạng trước đó.
Lượng khách đông, công tác đảm bảo an ninh trật tự trong và ngoài bến xe cũng được tăng cường.
Để người dân đi lại an toàn thuận tiện.
Đại diện bến xe cho biết, dự báo dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Lượng hành khách sẽ tăng thêm 40% so với cùng kỳ năm trước.
lượng khách chủ yếu tập trung vào các ngày hai mươi bảy hai mươi tám và hai mươi chín tháng chặt